Vào sáng ngày hôm nay, Bộ Y tế cho biết hiện tại đã có tổng cộng 38.734 bệnh nhân nhiễm COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và trong ngày hôm nay sẽ có 276.373 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine từ trước đến nay đã được tiêm là 6 205.
Bộ Y tế cũng cho biết là tính từ 18 h tối ngày hôm qua cho tới 6 h sáng ngày hôm nay.
Việt Nam ghi nhận thêm 4.374 ca mắc mới COVID-19 với 2 ca nhập cảnh và 4.372 ca được ghi nhận trong nước.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 2.027 ca, Bình Dương là 1.415 ca, Long An là 318 ca, Đồng Nai là 262 ca và ở một số tỉnh thành khác.
Riêng tại Hà Nội, cho đến chiều ngày hôm nay, CDC Hà Nội cho biết là thành phố vừa có thêm 39 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 4 ca phát hiện tại khu cách ly và 35 ca phát hiện tại cộng đồng.
Như vậy là tính từ 18 giờ tối qua cho đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, thành phố Hà Nội ghi nhận 57 trường hợp mắc mới.
Hiện bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 nặng và nguy kịch quy mô 500 giường.
Đang được gấp rút xây dựng tại quận Hoàng Mai, Hà Nội để đưa vào hoạt động trước ngày.